Bảo hiểm xã hội tự nguyện là chính sách ra đời cách đây hơn 10 năm.
Tại Đồng Nai, nếu trước đây rất ít người tham gia thì khoảng 2 năm trở lại đây.
Nhờ đẩy mạnh tuyên truyền nên tỷ lệ người tham gia loại hình bảo hiểm này tăng mạnh.
Qua đó góp phần bảo đảm an sinh xã hội.
Chị Trần Kim Phụng làm nghề may gia công ở nhà.
Chồng chị hành nghề xe ôm nên cả hai không được đóng bảo hiểm xã hội.
Do vậy, khi được nhân viên bảo hiểm kết hợp với biêu điện đến tận nhà tuyên truyền.
Chị cùng với 4 thành viên trong gia đình đã tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện. Tôi thì mới biết đây thôi, nhưng mà thấy rất là hay là nhà nước có cho mình tham gia vô cái lợi ích này để sau này mình lớn tuổi mình lấy cái lương hưu á em. Thì tôi thấy cái này là rất là tốt. Tại sao cán bộ công nhân viên chức người ta được nghỉ, người ta có hưu, mà bây giờ mình ở nhà mình may đồ mà mình cũng được tham gia.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai có gần 8.500 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tính riêng 2 năm qua, có hơn 3.000 người tham gia.
Số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện ở Đồng Nai tăng lên.
Song vẫn còn thấp so với tiềm năng.
Do vậy cần tăng cường công tác tuyên truyền.
Để người dân biết được tính ưu việt của bảo hiểm tự nguyện.

Nêu bật những cái tính ưu việt của chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện thì từ đó người dân sẽ.
đồng thời xem xét điều chỉnh lại thời gian đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện
Tiến tới bảo hiểm xã hội toàn dân, ngành chức năng cần hoàn.
Thiện chính sách, tăng quyền lợi cho người tham gia, đồng thời xem.
Xét điều chỉnh lại thời gian đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.